Tại tỉnh Cao Bằng, uống nước ăn cơm trong màn, chuyện nghe như đùa nhưng đó là tình trạng đang diễn ra ở xóm Nà Trang, xã Chu Trinh.
Cuộc sống của hàng trăm người dân bị đảo lộn và bất ổn vì ruồi nhặng xuất hiện quá nhiều.
Người dân cho biết nguyên nhân chính của tình trạng này là bãi rác Nà Lần nằm cách đó chưa đầy nửa cây số, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mắc màn ăn cơm là công việc quen thuộc mà gia đình ông Hứa Ngọc Vấn làm trong mỗi bữa cơm của gia đình, kể cả ngày lẫn tối.
Theo ông Vấn, mỗi ngày gia đình ông phải dùng đến ít nhất 10 miếng dán bẫy ruồi, nhưng vẫn không thể diệt hết được ruồi.
Hiện tượng ruồi nhặng chỉ tăng đột biến từ khi thành phố Cao Bằng đưa bãi rác đi vào hoạt động.
Không phải riêng nhà tôi mà xung quanh đây là 4 5 hộ ở đây cũng là tình trạng giống nhau cả.
Thì bắt đầu đến khi ăn cơm là phải coi như là chuẩn bị xào rau xong, mọi động tác là coi như là đậy nắp vào mâm cơm xong mà bê vào mới chui vào trong màn mới ăn cơm được.
Còn gia đình bà Hoàng Thị Sông, cuộc sống gia đình bà cũng đang bị đảo lộn vì số lượng ruồi quá lớn.
Tất cả các vật dụng trong gia đình bà đều bị ruồi bám quanh dày đặc.
Đặc biệt, nhà có trẻ nhỏ thì bà lại càng lo lắng thêm sức khỏe cho con cháu mình hơn.
Từ lúc có bãi rác về được một thời gian là ở đây có nhiều ruồi lắm.
Đây dân chúng tôi là rất bức xúc mà không biết đề nghị ở đâu được.
Thì hôm nọ nhiều quá thì thấy tôi đề nghị thì nhà máy xuống, công ty nó không xuống phun cho một lần, bây giờ đỡ một tí rồi nhưng mà vẫn còn nhiều.
Thế bây giờ tôi sợ ảnh hưởng đến sức khỏe con cháu rồi.
Ruồi nhiều quá thì những cái bát cơm, bát canh bao nhiêu là.
Con ruồi là nó cứ bay vào là cứ rơi xuống, rơi xuống, nhiều khi còn gắp phải ăn phải cả ruồi ấy.
Bãi rác Nà Lần là nơi tập kết rác của cả thành phố Cao Bằng từ năm 2013 đến nay, do công ty đầu tư phát triển và môi trường tỉnh Cao Bằng đầu tư và quản lý.
Bãi rác có hệ thống xử lý rác thải an toàn, hiện đại.
Tuy nhiên, từ khi tiếp nhận rác thải cũng là lúc mà hàng trăm hộ dân sống gần khu vực bãi rác vẫn bị ảnh hưởng bởi ruồi nhặng.
Mặc dù cứ 2 tuần, đơn vị quản lý bãi rác đến phun thuốc diệt ruồi một lần.
Tuy nhiên, số lượng ruồi nhặng vẫn không hề thuyên giảm mà còn xuất hiện nhiều hơn.
Nỗi lo dịch bệnh sẽ xảy ra làm cho người dân nơi đây thêm lo sợ.
Rất là nhiều muỗi ruồi là ảnh hưởng đến các hộ xung quanh công bãi.
Đấy thì thời điểm này thì là các hộ là rất là khổ sở về sống, rất là khó sống với các số mùi.
Muỗi ruồi này thì là ảnh hưởng đến cả đời sống cả lẫn tinh thần của nhân dân không ổn định.
Và đến ảnh hưởng đến sản xuất kinh tế nữa.
Về phần này thì chúng tôi ở phía xã thì cũng chỉ mong chờ, cũng đề nghị công ty cũng rất là nhiều lần.
Và những cuộc tiếp xúc cử tri thì cũng rất là nhiều lần về để xử lý như thế nào để cho các hộ dân ổn định và có cuộc sống có sức khỏe.
Mặc dù đã có biện pháp phun thuốc diệt ruồi 2 tuần một lần.
Nhưng người dân luôn lo lắng về biện pháp này, vì từng ngày số lượng ruồi vẫn tăng theo cấp số nhân.
Người dân mong muốn các cơ quan chức năng, đơn vị quản lý bãi rác cần sớm có biện pháp nhằm bảo đảm an toàn vệ sinh môi trường.
Khi vận hành bãi rác tại Nà Lần và kiểm tra mức độ ô nhiễm mà bãi rác Nà Lần gây ra.
Để có phương án hiệu quả nhất nhằm bảo vệ quyền lợi cho người dân.